Không ít phương tiện vận tải có thẻ nhận diện luồng xanh vi phạm pháp luật như là đi không đúng lộ trình.
Trở thuê người từ vùng dịch về các địa phương, thậm chí lợi dụng luồng xanh để thực hiện hành vi phạm tội.
Trước tình hình này, lực lượng chức năng tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường kiểm soát, xử lý nghiêm chủ xe, lái xe có hành vi vi phạm.
Qua đó bảo đảm thẻ nhận diện luồng xanh được sử dụng đúng mục đích, đúng đối tượng.
Góp phần thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
trước tình hình này lực lượng chức năng tỉnh bạc liêu đã tăng cường kiểm soát xử lý nghiêm chủ xe lái xe có hành vi vi phạm
Tra phương tiện, lực lượng chức năng xác định xe tải trên đi không đúng tuyến luồng xanh đã đăng ký. Điều đáng nói, do lo sợ bị xử phạt nên trước đó khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tài xế Tiên đã không chấp hành hiệu lệnh mà còn cố tình tăng tốc chạy về hướng Sóc Trăng nhằm tẩu thoát.
Còn đây là xe tải do tài xế Trần Văn Hải, sinh năm 1974, tạm trú tại phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương điều khiển.
Trên xe có chở thêm hai người có dấu hiệu nghi vấn nên đã bị chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín đặt tại tuyến quốc lộ một.
1A đoạn qua thị trấn Châu Hưng, xã Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu phát hiện.
Qua làm việc, tài xế Trần Văn Hải khai nhận chở thuê hai người ngồi trên xe từ phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương về tỉnh Bạc Liêu với giá 2.500.000 đồng.
Khi mà mình cái quy trình mình kiểm tra xe tải ở đây á, thì đầu tiên chúng ta đón lại, rồi bắt đầu kiểm tra thân nhiệt, cho khai báo y tế, rồi bắt đầu tiến hành.
Nếu mà giấy test mà hết hạn, chúng ta tiến hành cho test lại.
Mỗi chiếc xe đối với tài xế.
Thì mất tầm khoảng 4 đến 5 phút đối với xe luồng xanh.
Nếu mà chúng ta có test nhanh Covid.
Thì đợi khoảng 15 phút là có kết quả.
Không chỉ dừng lại ở những vi phạm hành chính trên lĩnh vực y tế.
Mới đây, vào khoảng rạng sáng ngày 18 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
phát hiện ô tô biển kiểm soát năm mươi một d sáu mươi năm nghìn ba trăm mười bốn
D 656 mươi năm nghìn ba trăm mười bốn bên trong có ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng đã phát hiện bốn bịch ni lông chứa các khối tinh thể màu trắng.
Và 7 viên nén màu hồng nghi là ma túy với trọng lượng trên 1,6 kg.
Số tiền gần 45 triệu đồng.
Hai sổ tay có ghi chép các thông tin liên quan hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thuê xe luồng xanh.
Dùng để hỗ trợ phòng chống dịch với giá 20 triệu đồng.
Rồi đi từ thành phố Hồ Chí Minh xuống thị trấn Phước Long.
huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu bán số ma túy trên.
Để đảm bảo cho công tác phòng dịch thời gian tới.
Lực lượng tham gia bảo vệ tại chốt sẽ cố gắng hết sức.
Để làm sao kiểm tra tất cả các phương tiện cũng như hàng hóa ở trên phương tiện đó.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch và tránh cái việc vận chuyển người trái phép từ vùng dịch về.
Và đồng thời thì qua đây cũng mong rằng vấn đề là các cái tài xế.
Chúng ta cố gắng thực hiện nghiêm trong công tác phòng chống dịch.
Và đồng thời cũng không được và cũng không nên vận chuyển người trái phép.
Từ vùng dịch làm lây lan dịch bệnh.
Ngoài cái vấn đề xử phạt hành chính thì nếu như làm lây lan dịch bệnh.
Có dấu hiệu hình sự thì chúng tôi sẽ tiếp tục truy tố.
Bên cạnh sự siết chặt quản lý từ các cơ quan chức năng.
Cũng như sự hỗ trợ ngày đêm bám chốt của lực lượng kiểm soát phòng chống dịch.
Để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thì các chủ phương tiện, chủ doanh nghiệp vận tải cũng không nên vì bất cứ lý do gì.
Mà lợi dụng xe lùng xanh để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Chỉ trong vòng 3 tháng gần đây, Công an.
Đã liên tiếp phát hiện bóc gỡ hai băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Có tàng trữ sử dụng ma túy và các loại vũ khí quân dụng.
Thực tế này cho thấy tội phạm băng nhóm có tàng trữ vũ khí nguy hiểm.
Vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, trong giai đoạn 2, đấu tranh với tội phạm tàng trữ vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, lực lượng công an thuộc các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các địa phương đã xác định chuyển trạng thái từ vận động thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ sang đấu tranh chấn áp với loại tội phạm này.
Với vai trò chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự.
Tội phạm ma túy có tàng trữ các loại vũ khí nguy hiểm là thực trạng.
Đã được lực lượng công an đưa ra nhận định trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1978, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Khi Dũng cùng đồng bọn tổ chức sử dụng ma túy tại một căn nhà trên địa bàn phường Nam Đồng.
Quận Đống Đa đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa phát hiện.
Dũng có đem theo một khẩu súng quân dụng để trên xe ô tô.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của Dũng, lực lượng công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng.
Một khẩu súng kíp, một súng hơi tự chế, 65 viên đạn và một mô hình lựu đạn.
Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng.
Sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau chứ không phải mua cùng một lúc.
Và ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa, thì hầu như là súng khẩu nào cũng có đạn.
Đối tượng khai nhận là số vũ khí quân dụng đấy là đối tượng mua với mục đích là phòng thân với cả sưu tầm.
Trước đó vào tháng 7 năm 2021, qua công tác nắm tình hình, Công an quận Hà Đông xác định có một nhóm đối tượng.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy. Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Công an quận Hà Đông thu giữ một số lượng lớn vũ khí quân dụng gồm hai khẩu súng dạng bút.
Viên đạn, một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng, 11 viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay, 46.
Viên đạn vỏ kim loại. Ngoài ra, nhóm đối tượng này tàng trữ 10 túi ni lông chứa 43,586 gam methamphetamine.
Một túi ni lông chứa 21 viên nén ma túy chất methamphetamine, một túi ni lông chứa 0,175 gram ketamin.
Cục Cảnh sát Hình sự đã xác định trong giai đoạn hiện nay, lực lượng cảnh sát hình sự cả nước đã xác định phương châm.
Đấu tranh với loại tội phạm này đó là cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực diện và truy xét tận gốc.
Đối với khi mà các cái vụ án xảy ra mà có liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ thì cái việc mà truy xét tận gốc.
Đấy thì báo cáo các đồng chí là cái này thì lãnh đạo bộ và lực lượng cảnh sát hình sự cũng chỉ đạo công an các địa phương.
Gọi là hệ lực lượng để truy xét tận gốc về các đường dây đối tượng có liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ để thu hồi và xử lý triệt để, đảm bảo cái xử lý nghiêm minh của pháp luật.
Và phối hợp với chặt chẽ với tòa án và viện kiểm sát các cấp để đưa ra một số vụ án xét xử điểm.
Để răn đe và giáo dục chung, phòng ngừa tội phạm chung.
Xác định vũ khí quân dụng vẫn còn tiềm ẩn trong nhân dân, đặc biệt các đối tượng có hành vi chế tạo.
Sản xuất nhằm bán cho các đối tượng hình sự, đối tượng tội phạm về ma túy để thực hiện các hành vi phạm tội.
Theo đó, lực lượng công an xác định thời gian này sẽ tổ chức lồng ghép các chuyên đề đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Như tội phạm giết người, tội phạm tín dụng đen, tội phạm ma túy với công tác đấu tranh tội phạm liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đến nay thì vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo và thực hiện đấu tranh bóc gỡ đối với các cái đường dây ổ nhóm tội phạm.
Tội phạm nói chung, ổ nhóm tội phạm nói chung, rồi là để làm rõ những cái hành vi.
Phạm tội khác, đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ.
Của các ổ nhóm đường dây đó, nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy.
Liên quan đến các cái ổ nhóm băng nhóm, ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Việc đấu tranh với tội phạm có tàng trữ vũ khí quân dụng trong giai đoạn hiện nay đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ.
Và quyết liệt của các đơn vị nghiệp vụ trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó, giải pháp chuyển trạng thái sang đấu tranh mạnh mẽ với loại tội phạm này chắc chắn sẽ góp phần ngăn chặn.
Kiềm chế tình trạng tàng trữ vũ khí quân dụng trong các băng nhóm tội phạm cũng như trong quần chúng nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 4 trường hợp.
Mỗi người 15 triệu đồng vì tụ tập đánh bạc trong thời gian giãn cách xã hội.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra phòng chống dịch COVID-19, công an phường Tự An đã phát hiện trong.
Đường Nguyễn Du, phường Tự An do bà Hơ Khanh là chủ nhà, có một nhóm 4 người đang đánh bài ăn tiền.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận do dịch bệnh nên không có việc làm, đã tụ tập đánh bạc kiếm thêm thu nhập.
Bất chấp việc thành phố Buôn Ma Thuột đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên hình sự sơ thẩm xét xử Đinh Hoài Nam.
Sinh năm 1994, trú tại xã Bình Thạnh, huyện Đức Trọng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 15 tháng 1, Nam và anh Trần Thiên Trung.
Sinh năm 1986 đã xảy ra xô xát, Nam dùng xà beng bổ vào vùng đầu của Trung.
Sau đó Trung được người nhà đưa đi cấp cứu và được chuyển lên tuyến trên.
Nhưng đã tử vong do chấn thương sọ não.
Tại phiên tòa, xét bị cáo Nam phạm tội trong trường hợp bị kích động về tinh thần.
Do hành vi trái pháp luật của nạn nhân gây ra trước.
Quá trình điều tra đã thành khẩn khai báo, tác động gia đình đã khắc phục 200 triệu đồng.
Cho gia đình bị hại nên được áp dụng tình tiết giảm nhẹ với mức hình phạt là 8 năm tù.